Thưa quý vị, tại phiên xét xử phúc thẩm ngày 5 tháng 11.
Tòa án Nhân dân Tp Hcm đã tuyên bố giữ nguyên bản án sơ thẩm 4 năm 6 tháng tù giam.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân đối với bị cáo Quách Duy.
Sinh năm 1982, cựu chuyên viên văn phòng Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Trước đó, tại phiên sơ thẩm, Tòa án Nhân dân quận Tân Phú đã tuyên phạt bị cáo Duy.
4 năm 6 tháng tù. Sau phiên sơ thẩm, bị cáo Quách Duy có kháng cáo kêu oan.
Theo bản án sơ thẩm năm 2019, thông qua tài khoản Facebook Duy Quách.
Bị cáo đã đăng tải ba bài viết có nội dung xúc phạm nghiêm trọng danh dự, uy tín.
Nhân phẩm của một số nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Xuyên tạc vu khống, xúc phạm cá nhân ông Lê Thanh Hải, cựu bí thư Thành ủy Tp hcm.
Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm đã giám định và kết luận những nội dung bài viết.
Liên quan của ông Quách Duy đã vi phạm điểm A khoảng 3 điều 16 Luật An ninh mạng.
Vi phạm điểm D khoảng 1 điều 5 Nghị định 72 năm 2013 của Chính phủ.
Ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú đã khám xét chỗ ở và nơi làm việc của bị cáo.
Thu giữ một số tài liệu liên quan đến vụ án.
Quách Duy khai nhận tất cả các bài viết bị thu giữ có nội dung xúc phạm nêu trên đều do bị cáo viết.
Xét thấy cấp sơ thẩm đã tuyên đúng người đúng tội, không oan sai.
Tại phiên phúc thẩm, bị cáo không đưa ra tình tiết giảm nhẹ nào mới.
Hội đồng xét xử đã quyết định bác toàn bộ kháng cáo của bị cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Chuyển sang một thông tin khác, sáng ngày 5 tháng 11.
Tại một xưởng gỗ trên đường sông Lô, xã Hòa Phú, huyện Củ Chi, tp Hcm.
Đã xảy ra sự cố cháy lớn.
Hàng trăm cảnh sát đã được huy động để tham gia dập lửa cứu tài sản của doanh nghiệp.
Thời điểm trên, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại nhà xưởng.
Do khu vực chứa nhiều nguyên vật liệu dễ cháy nên lửa lan rộng.
Lực lượng tại chỗ đành bất lực khiến nhiều công nhân bỏ chạy ra ngoài.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp nhận thông tin đã huy động lực lượng.
Phương tiện từ nhiều đơn vị đến tiếp ứng.
Khi lực lượng chức năng đến nơi, nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Các chiến sĩ triển khai từ nhiều hướng để ngăn ngừa cháy lan và cứu tài sản của doanh nghiệp.
Cũng trong sáng nay, một nhà dân trong hẻm 258 đường Cách mạng Tháng 8.
Phường 12 quận 10 tp hcm cũng xảy ra hỏa hoạn.
Sau 30 phút nỗ lực thì cảnh sát đã khống chế và dập tắt được ngọn lửa.
Tuy nhiên nhiều tài sản trong nhà cũng đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại do cháy gây ra đang được thống kê làm rõ.
Những khúc mắc trong công tác đào tạo thạc sĩ và câu chuyện tuyển sinh.
Tại Học viện Quản lý Giáo dục, chúng tôi đã nhận được rất nhiều phản hồi.
Của không ít giảng viên, nhà khoa học trong Học viện Quản lý Giáo dục.
Đa phần những ý kiến này đều mong muốn các cơ quan có chức năng sớm vào cuộc thanh tra.
Làm rõ những vấn đề quản lý chất lượng giáo dục, thu chi tài chính, bổ nhiệm và tuyển dụng cán bộ.
Bởi đã một thời gian rất dài, tập thể giảng viên ở đây có ý kiến đóng góp xây dựng.
Với ban lãnh đạo nhà trường. Tuy nhiên, phần lớn ý kiến đều rơi vào quên lãng.
Từ câu chuyện này, nhiều giảng viên đã gặp không ít khó khăn trong công tác giảng dạy.
Đã có những người bức xúc xin chuyển công tác. Đáng chú ý, không ít ý kiến phản ánh.
Tại ngôi trường này có những biểu hiện thiếu dân chủ, coi thường quy chế của nhà trường.
Và quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Năm 2017, hiệu trưởng trường Đại học Văn hóa Hà Nội không đứng lớp vẫn nhận tiền phụ cấp.
Đã bị Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chấn chỉnh nhắc nhở.
Tháng 3 năm 2021, Thanh tra Bộ Công Thương kiên quyết xử lý những sai phạm của Đại học Điện lực.
Như tuyển sinh đào tạo vượt chỉ tiêu cho phép.
Lãnh đạo nhà trường không giảng dạy vẫn nhận phụ cấp. Cố ý làm trái các quy định về tài chính của nhà nước.
Trong việc tổ chức hội nghị khoa học năm 2016.
Mạnh tay hơn, Bộ Công Thương khẳng định nếu không khắc phục sẽ chuyển hồ sơ sang Bộ Công an để xử lý.
Những tưởng các vụ việc trên là bài học để các cơ sở đào tạo đại học và sau đại học trên cả nước.
Lấy đó làm gương.
Tuy nhiên, vừa qua, nhiều giảng viên của Học viện Quản lý Giáo dục phản ánh tại ngôi trường này.
Cũng có nhiều vi phạm tương tự.
Điển hình là buông lỏng quản lý, chất lượng giảng viên thấp.
Nhiều người không giảng dạy vẫn nhận phụ cấp, khiến chất lượng đào tạo đi xuống.
Giảng viên góp ý lên lãnh đạo học viện, lên Bộ Giáo dục và Đào tạo nhiều lần.
Nhưng chưa được xử lý thỏa đáng.

Trong tất cả các cái hồ sơ để mà chứng minh rằng không có dạy.
Mà ông vẫn lấy tiền chữ ký đứng lớp.
Có nghĩa là ông cố tình làm sai chính sách và tham nhũng cái tiền đấy.
Mà đây là 40% nhá, nhiều lắm chứ không phải ít đâu.
Ai không dạy là nghiễm nhiên là không được hưởng.
Hoặc là dạy thí dụ 3 tháng dạy thì 3 tháng được hưởng.
Tháng còn lại không dạy thì 5 tháng đó không được hưởng.
bởi vì ông không trực tiếp đứng lớp là làm sao ông lấy tiền đó được
Làm sao lấy tiền đó được? Quy định nó rất rõ ràng.
Để tìm hiểu tính xác thực của những thông tin mà giảng viên phản ánh.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với lãnh đạo Học viện Quản lý Giáo dục.
Nhằm tìm hiểu việc bố trí giảng viên thiếu năng lực.
Cụ thể là giảng viên tốt nghiệp đại học tại chức.
Lại giảng dạy sinh viên đại học chính quy.
Nó do quan điểm từng người, cũng khẳng định là luật không cấm.
Nhưng sau khi có cái tin đấy thì.
Nó đã dừng. Bộ Giáo dục quy định là ông phải đạt trình độ thạc sĩ.
Thì mới dạy cử nhân.
Mà thạc sĩ đây có nghĩa là thạc sĩ chuyên ngành đấy.
Cử nhân là tiếng Anh mà lại thạc sĩ quản lý giáo dục.
Thì nó lại không có gốc cả đầu cả đuôi.
Nó cũng chả dạy được đâu cả. Các.
Các tiêu chí và tiêu chuẩn.
Của các cán bộ giảng dạy đại học.
Cho đến ngày nay, đến năm này.
Thì đã chính quy lâu lắm rồi.
Mọi người đều nhất trí làm.
Theo các cái tiêu chí của nhà nước định ra.
Hầu như là không có thắc mắc gì.
Còn làm mà sai.

Thì theo tôi là không đúng.
Còn đây là câu trả lời.
Cho những phản ánh về sự bất thường.
Trong xác định lương, hệ số, phụ cấp đứng lớp.
Trong dạy thì người ta nói đứng lớp.
Thì có thể không đứng lớp.
Ở lớp chính quy.
Ở đại học hay sau đại học.
Đứng một lớp bồi dưỡng.
Thì cũng là đứng lớp.
Thứ hai là người ta cũng thế nào là đứng lớp.
Thì nó tham gia giảng dạy đào tạo ấy.
Thì ngay cả người ta hướng dẫn.
Học viên cao học.
Cũng là người ta.
Hoàn thành nhiệm vụ trong đào tạo.
Cái chuyện này nó nếu mà rõ ràng.
Sai như thế.
Thì không có cái đánh giá nào khác.
Là lên án.
Và giải thích cho những người đó.
Phải theo đúng các nguyên tắc.
Mà nhà nước đã định ra.
Và đã mấy chục năm rồi.
Chứ không phải là mới đâu.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo.
Là người có kinh nghiệm hơn 35 năm.
Trên giảng đường đại học.
Rất bất ngờ trước những thông tin.
Mà giảng viên Học viện Quản lý Giáo dục phản ánh.
Tôi dùng từ là gọi là những cái.
Người ta gọi là vi phạm cái luật giáo dục.
Họ bất chấp tất cả.
Những cái quy định của ngành, của luật.
Để họ đạt được cái mục đích riêng của họ.
Như chúng ta dùng từ.
Như vậy cái điều này có thể nói rằng là.
Dư luận cũng đã nói rất nhiều.
Báo chí cũng đã phản ánh rất nhiều.
Điều này nó thể hiện cái gì?
Thứ nhất là cái kỷ cương, cái pháp luật.
Chúng ta vẫn chưa nghiêm.
Và thứ hai, nó vẫn có một cái gì đó.
Mà theo tôi, cái dấu hiệu của sự.
Nể nang, dấu hiệu của sự.
Là ô dù bao che.
Bởi vì nếu không có sự bao che.
Nếu không có sự nể nang, nếu không có sự.
Nâng đỡ thì không thể có.
Những hiện tượng này xảy ra được cả.
Việc các bộ chủ quản tăng cường chấn chỉnh.
Các cơ sở đào tạo đại học, sau đại học.
Có nhiều sai phạm trong quản lý đào tạo.
Là cần thiết. Đề nghị Bộ Giáo dục.
Và Đào tạo sớm vào cuộc kiểm tra.
Thanh tra làm rõ điều đang được.
Nhiều giảng viên tại ngôi trường này.
Hàng ngày mong đợi.
Như vậy, sau hơn một tháng kể từ khi.
Thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách xã hội.
Cho phép các cơ sở kinh doanh, nhà máy hoạt động.
Trở lại để phục hồi phát triển kinh tế.
Cũng là lúc mà tình hình cháy nổ diễn biến phức tạp.
Cảnh sát đã chỉ ra các nguyên nhân chính.
Và cách để phòng tránh được.
Các sự cố xảy ra, hạn chế thấp nhất.
Thiệt hại về người và tài sản.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo thống kê của cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 1 tháng 10 đến nay.
Toàn địa bàn thành phố đã xảy ra 30 sự cố cháy nổ.
Khiến 5 người thương vong, một người chết.
Trong số đó có tới 16 vụ xảy ra.
Ở các cơ sở kinh doanh, kho chứa hàng.
Và 4 vụ do hàng cắt sửa chữa nhà xưởng gây ra cháy.
Số vụ cháy xảy ra tăng 200 linh.
So với cùng kỳ năm trước.
Các cơ sở hoạt động trở lại.
Thì cái việc sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Cũng như là chất cháy hàng hóa.
Ở các cơ sở nhiều hơn.
Cho nên là dễ tạo.
Nguy cơ gây ra cháy.
Sau một thời gian ngưng hoạt động.
Thì các cái hệ thống máy móc.
Hệ thống điện sử dụng lại.
Không được bảo trì bảo dưỡng.
Tạo những nguồn nhiệt gây ra cháy.
Mặt khác thì.
Các cái cơ sở được sửa chữa.
Cải tạo có sử dụng.
Việc hàn cắt kim loại.
Không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cho nên là cũng dẫn đến cái.
Nguồn nhiệt gây ra cháy.
Cháy nổ diễn biến phức tạp.
Mọi lúc mọi nơi đòi hỏi.
Cơ quan quản lý.
Người dân cần phải tăng cường công tác.
Đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong quá trình tái hoạt động.
Sau giãn cách xã hội.
Lực lượng tại chỗ phải coi trọng.
Giám sát kỹ các nguyên nhân dẫn đến cháy nổ.
Từ đó phòng ngừa từ xa.
Không để gây thiệt hại đáng tiếc.
Trung tâm thương mại là một nơi.
Mua sắm rất là đông người.
Nên cái vấn đề liên quan tới an toàn phòng cháy.
Chữa cháy là tiêu chí hàng đầu.
Lực lượng chữa cháy cơ sở.
Thì luôn được huấn luyện và đào tạo.
Và cũng như là được trang bị.
Đầy đủ các tiêu chí.
Trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Căn cứ theo quy định của cơ quan chức năng.
Để các cơ sở tuân thủ nghiêm ngặt.
Các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thì lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Và chính quyền địa phương.
Cần phải nghiêm túc, thường xuyên kiểm tra đột xuất.
Nhắc nhở và xử lý các sai phạm.
Đặc biệt vi phạm là nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn đến cháy nổ.
Trong quá trình sửa chữa cải tạo.
Thì sẽ sử dụng.
Hàn cắt kim loại.
Thì chúng ta biết rồi.
Trong cái trung tâm thương mại thì có những hệ thống.
Cấp khí tươi.
Và hút khí thải, cấp khí lạnh.
Hệ thống thông gió.
Trong quá trình thi công nếu.
Các nhà thầu.
Và đội ngũ thi công.
Không có cẩn thận.
Không có đảm bảo.
Các thực hiện không đảm bảo các yêu cầu.
Quy định của phòng cháy cháy.
Thì sẽ xảy ra.
Dễ xảy ra.
Cái việc cháy nổ.
Cái việc kiểm tra.
Phát hiện các cái nguy cơ.
Cũng như là các nguyên nhân gây ra cháy nổ.
Đó là trách nhiệm của.
Cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là chú trọng kiểm tra.
Các cái hệ thống.
Điện cũng như là.
Các cái dây chuyền công nghệ.
Các cái máy móc.
Để kịp thời phát hiện.
Những cái hỏng hóc.
Những cái nguy cơ.
Không đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Để hướng dẫn cơ sở khắc phục kịp thời.
loại trừ cháy cháy
Nguy cơ cháy nổ xảy ra trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Đang ngày càng được hiện đại hóa.
Về trang thiết bị, chính quy, chuyên nghiệp.
Về lực lượng để sẵn sàng đối phó.
Xử lý các sự cố xảy ra trong thực tế.
Tuy nhiên, yếu tố phòng ngừa.
Ngay tại cơ sở, từng hộ dân.
Cơ sở kinh doanh luôn là quan trọng nhất.
Mọi người ý thức được tầm quan trọng.
nguy hiểm do cháy nổ gây ra.
Thì những sự cố mới được kéo giảm.
Còn tại tỉnh Nghệ An, công an huyện Nghi Lộc.
Đã thu giữ tổng số tang vật.
Gần một tạ pháo nổ.
Sau khi bắt giữ ba đối tượng liên quan trong đường dây.
Mua bán pháo nổ trái phép trên địa bàn huyện.
Cụ thể vào khoảng 13 h 30 phút.
Ngày 3 tháng 11 năm 2021.
Đội điều tra tổng hợp công an huyện Nghi Lộc.
Đã phối hợp với đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội và công an xã Nghi Lâm.
Chia làm ba tổ công tác.
Tiến hành bắt giữ ba đối tượng gồm.
đặng văn nguyên sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trịnh Công Lực sinh năm 2002.
Cùng chú tại xóm mười.
Xã Nghi Lâm và Trần Đình Lợi.
Sinh năm hai nghìn.
Trú tại xóm 9 xã Nghi Lâm.
Khám xét nơi ở của cả ba đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ 95 kg pháo nổ.
Loại pháo cối 36 quả.
Điện thoại di động và một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng.
Đã khai nhận hành vi phạm tội.
Hiện chuyên án đang được công an huyện Nghi Lộc.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
đầu năm hai nghìn mười chín
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã quyết định loại bỏ thuốc bảo vệ.
Thực vật chứa hoạt chất.
Chất gây ung thư cho sức khỏe con người.
Là một loại chất độc hại.
Ra khỏi mục thuốc bảo vệ thực vật.
Được sử dụng tại Việt Nam.
Thế nhưng thực tế các loại thuốc bảo vệ.
Thực vật chứa chlorpyrifos.
Vẫn được lén lút mua bán sử dụng.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế ma túy công an thành phố Bà Rịa.
Phối hợp với công an phường Long Toàn.
Kiểm tra hai căn nhà tại khu phố 4.
Phường Long Toàn.
Phát hiện thu giữ.
Chai thuốc bảo vệ thực vật.
Mang các nhãn hiệu Dragon, Lifosim.
Neda và 100 gói.
Mang nhãn hiệu Comado.
Đây là thuốc bảo vệ thực vật dùng để diệt cỏ.
Và diệt chuột có chứa các chất.
Chủ số hàng hóa này là ông Nguyễn Ngọc Hải.
Trú tại thành phố Vũng Tàu.
Làm việc với cơ quan công an.
Ông Hải thừa nhận số hàng hóa này được ông nhập về.
Để bán cho những người có nhu cầu.
Ngoài hành vi kinh doanh hàng cấm.
Địa điểm nhà kho của ông Hải cũng không đảm bảo.
Các điều kiện về quản lý, lưu giữ, buôn bán.
Thuốc bảo vệ thực vật.
Tổ công tác đã tiến hành niêm phong.
Tạm giữ số hàng hóa trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Ea Ca tỉnh Đắk Lắk.
Vừa tiến hành khởi tố một trạm phó trạm kiểm lâm.
Có hành vi nhận hối lộ để lâm tặc.
Và khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô.
huyện Ea Ca phá rừng.
Đó là Vương Thế Cao, sinh năm 1981.
Trạm phó trạm số năm.
Thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố đối với Hoàng Công Ý.
Trạm trưởng trạm kiểm lâm số ba.
Thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô.
về hành vi nhận hối lộ.
Theo điều tra ban đầu, Ý được Ban Quản lý Khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô.
Phân công làm tổ trưởng tổ truy quét.
Các cá nhân tổ chức xâm hại đến rừng.
tại các tiểu khu sáu trăm hai mươi ba sáu trăm ba mươi
Và vùng giáp danh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô.
Với huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Tuy nhiên, trong hai đợt tổ chức truy quét.
Ở vùng giáp ranh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô.
Với huyện Sông Hinh.
Ý đã bàn bạc với Cao để cho nhóm của Ma Khanh.
trú tại tỉnh Phú Yên vào rừng thuộc khu bảo tồn.
Khai thác gỗ trái phép.
Sau khi nhận được số tiền hối lộ 35 triệu đồng.
Từ Ma Khanh, Ý đã đưa cho Cao 4 triệu đồng.
Nhóm của Ma Khanh gồm hàng chục người.
Đã vào rừng khai thác gỗ trái phép.
Với quy mô lớn, vận chuyển chót lọt đi tiêu thụ.
Kiếm lời hàng trăm triệu đồng.
Để chia nhau tiêu xài.
Một đường dây tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức ghi lô đề.
Trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa.
Triệt phá, bước đầu tạm giữ 4 đối tượng.
Cùng nhiều tài liệu và tăng vật có liên quan.
Theo đó, vào lúc 16 h 30 phút ngày 31 tháng 10.
Các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Khánh Hòa.
Và công an thành phố Nha Trang.
Tổ chức kiểm tra đồng loạt 15 địa điểm.
Có hoạt động đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề.
Trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng lập biên bản.
Bắt người phạm tội quả tang tại 4 điểm.
Lập biên bản sự việc tại 11 điểm.
Về hành vi tổ chức đánh bạc.
Cơ quan công an tạm giữ bốn đối tượng gồm.
Phan Thị Mai Hà, trú tại phường Vạn Thắng.
Phan Quốc Quỳnh, chú tại xã Diên Điền.
Huyện Diên Khánh.
Mai Thị Thanh Xuân, trú tại phường Phúc Tiến.
Huỳnh Thị Trúc Thi, trú tại phường Phước Hòa.
Cùng hơn 615 triệu đồng.
Ba điện thoại, một dàn máy tính.
Một máy tính sách tay, ba máy in.
Cùng nhiều sổ sách và phơi ghi số đề.
Điều tra bước đầu cho thấy là một số điểm.
Tổ chức mua bán lô đề sau đó đã chuyển.
Toàn bộ tịch đề và tiền cho Phan Thị Mai Hà.
Thông qua mạng xã hội Zalo.
Và vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Phan Chí Thiện.
tuổi, ở phường 1 thành phố Trà Vinh.
Để điều tra về tội giết người.
Và cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Thiện khai nhận do.
Vay nóng thiếu nợ khoảng 100 triệu đồng.
Nên nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Của các nhà khá giả.
Nghĩ nhà của bị hại có nhiều tiền.
Nên đối tượng đã đột nhập cướp tài sản. Khi.
Khi bị phát hiện.
Đối tượng đã dùng dao tấn công các bị hại.
Rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Với thủ đoạn kêu gọi huy động vốn đầu tư.
Vào các dự án đất đai Trần Thị Sa.
Trú tại thành phố Bắc Ninh.
Đã lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng của nhiều người.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam Trần Thị Sa.
Trần Thị Sa đã đưa ra.
Những thông tin gian dối với mọi người.
Là có nhiều đơn hàng cung cấp cho các công ty.
Trong khu công nghiệp và kêu gọi.
Góp vốn để hưởng lợi.
Đưa ra những thông tin có nhiều lô đất.
Ở các dự án, kêu gọi mọi người góp vốn đầu tư.
Thực tế thì số tiền hàng trăm tỷ đồng.
Kêu gọi được, Sa không đầu tư vào đất.
Mà đổ vào các sàn giao dịch tài chính.
Trên mạng internet.
Để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh.
Đề nghị những ai là bị hại của Trần Thị Sa.
Liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bắc Ninh.
Tại địa chỉ phường Khắc Niệm, thành phố Bắc Ninh.
Tỉnh Bắc Ninh.
Hoặc là liên hệ với điều tra viên Nguyễn Văn Hưởng.
theo số điện thoại chín trăm sáu mươi năm sáu mươi sáu hai mươi hai bảy mươi bảy
Cũng để điều tra về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, công an thành phố Hải Phòng.
Phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa khởi tố bắt tạm giam Trần Văn Mạnh.
Trú ở quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Thủ đoạn của Mạnh là kêu gọi.
Từ thiện qua mạng xã hội.
Theo điều tra của cơ quan công an.
Trang Facebook có tên Quỹ từ thiện Cộng đồng.
Được Trần Văn Mạnh tạo lập.
Từ tháng 5 năm hai nghìn.
Lấy thông tin hình ảnh.
Của những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trên chuyên mục Nhân ái.
Của các trang báo điện tử uy tín.
Sau đó chỉnh sửa lồng ghép tài khoản cá nhân.
Của Mạnh để kêu gọi cộng đồng.
Quyên góp từ thiện.
Bằng thủ đoạn trên, đến nay Trần Văn Mạnh.
Đã thu được khoảng hơn 600 triệu đồng.
Của các nhà hảo tâm mà không hề.
Thực hiện bất kỳ một hoạt động từ thiện nào.
Như cam kết. Hiện vụ án.
Đang được điều tra mở rộng.
Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vừa điều tra làm rõ một vụ trộm cắp.
Tài sản xảy ra trên địa bàn phường 7.
Thành phố Tuy Hòa.
Cụ thể, rạng sáng ngày 20 tháng 10.
Đặng Ngọc Vĩnh trú tại phường 9.
Điều khiển xe máy chở Nguyễn Biên.
trú tại xã An Phú, thành phố Tuy Hòa.
Đến kho vật tư thuộc dự án.
Phú Yên nằm trên đại lộ Hùng Vương.
Phường 7 thành phố Tuy Hòa.
Tại đây Biên và Vĩnh đã sử dụng kìm.
Cà lê để tháo ốc vít.
Kết nối vách tôn nhà kho rồi chui vào bên trong.
Lấy đi 23 cuộn cắp điện.
Có tổng trị giá 17 triệu đồng.
Trở lại trạng thái bình thường mới, liên tiếp xuất hiện.
Nhiều nhóm thanh thiếu niên tham gia giao thông.
Nhưng không đội mũ bảo hiểm.
Lạng lách đánh võng, đi xe máy.
Với tốc độ lớn ở trên đường gây bức xúc.
Cho người dân. Lực lượng công an thành phố.
Đã tăng cường triển khai nhiều biện pháp.
Nỗ lực chấn áp, bên cạnh đó cũng tăng cường.
Công tác giáo dục tuyên truyền.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại quận Hoàn Kiếm.
Đây là hình ảnh phóng viên chúng tôi.
Ghi nhận tại một số tuyến phố.
Trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Vào thời điểm từ 23 giờ đêm đến 1.
2 giờ sáng ngày hôm sau.
Liên tiếp xuất hiện các đoàn đi xe.
Với tốc độ lớn như thế này.
Trước thực tế này, nhiều người dân.
Sống trên địa bàn quận thấy rất bức xúc.
Cái hành vi này thì quá như là.
Nguy hiểm và nghiêm trọng.
Thì có những cái trường hợp.
Ở trên tuyến đường này thì theo tôi được biết.
Là thanh niên cũng đã.
Lạng lách, phóng nhanh.
Mất đoàn kết với nhau.
Và hăng lên.
Thì va chạm xảy ra tai nạn nghiêm trọng.
Thậm chí là cũng đã.
Có hai tai nạn rất nghiêm trọng.
Những cái hành vi về.
Vi phạm về cái trật tự.
Về an toàn xã hội.
Thì chúng ta cần phải kiên quyết lên án.
Và có những cái biện pháp.
Biện pháp cứng rắn, ví dụ như là.
Thì không những là dạng.
Tạm giữ phương tiện.
Mà chúng ta có thể.
Tịch thu những phương tiện.
Vi phạm đấy vì nó làm.
Ảnh hưởng rất lớn đến cái trật tự.
Về an toàn của xã hội.
Để có thể ngăn chặn trấn áp hành vi này.
Thời gian qua, công an quận Hoàn Kiếm.
Đã liên tục triển khai nhiều biện pháp.
Đặc biệt trong đó có việc tuần tra mật phục.
Trinh sát hóa trang.
Quá trình tuần tra chúng tôi đã nắm bắt các đối tượng.
Ví dụ như khung đường đi của các đối tượng.
Và khi các đối tượng.
Dừng đỗ xe để chờ đợi nhau.
Thì lúc đó chúng tôi sẽ tiến hành.
Kiểm tra hành chính để đảm bảo.
Về an toàn cho người.
Tham gia giao thông trên đường.
Trong thời gian vừa qua, Công an quận Hoàn Kiếm.
Cũng đã bắt và xử lý rất nhiều đối tượng.
Răn đe và xử lý với.
Hình thức cao phạt tù.
Đối với các đối tượng.
Pháp luật đã quy định.
Rất rõ các hành vi đua xe trái phép.
Tổ chức đua xe hay cổ vũ đua xe trái phép.
Tùy theo mức độ có thể.
Bị xử lý hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tuy nhiên, theo cơ quan chức năng.
Tình trạng thanh thiếu niên tụ tập.
Chạy xe gây dối trật tự công cộng.
Có chiều hướng tái diễn.
Phương thức hoạt động thường xuyên thay đổi.
Một số bộ phận thanh thiếu niên.
Thiếu ý thức và thiếu sự quản lý.
Của gia đình dẫn đến vẫn còn có những.
Hiện tượng tụ tập chạy xe vào ban đêm.
Thông qua chương trình này thì cũng đề nghị.
Gia đình có con em mà.
Có các biểu hiện vi phạm đó.
Nâng cao cái ý thức về quản lý con em.
Giáo dục con em không được tụ tập ban đêm.
Và đặc biệt là cũng khuyến cáo.
Yêu cầu các nam nữ thanh niên.
Mà có các biểu hiện này.
Thì không được có các hành vi vi phạm.
Đối tượng tham gia chạy xe.
Lạng lách, đánh võng, gây dối trật tự công cộng.
Không chỉ gây nguy hiểm với tính mạng.
Của bản thân mà còn gây nguy hiểm.
Cho người đi đường. Tuy nhiên chỉ dựa.
Và lực lượng công an thì khó có thể.
Xử lý rứt điểm tình trạng đua xe trái phép.
Việc phòng chống đua xe trái phép.
Cần phải có sự vào cuộc tích cực.
Nghiêm túc của mỗi gia đình và toàn xã hội.
Đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính.
và trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã bắt quả tang nhóm đối tượng tụ tập.
Đánh bài ăn thua bằng tiền.
Trên địa bàn Mỹ An, huyện Mang Thít.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Tại quán ăn của bà Đỗ Thảo Quyên.
Chú ấp An Hương 1.
Xã Mỹ An, huyện Mang Thít.
Tổ công tác phát hiện có nhóm người tụ tập.
Đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tiến hành vây bắt được 7 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ.
Tám điện thoại, hai bộ bài tay đã qua sử dụng.
Cùng với số tiền trên 25 triệu đồng.
Đội cảnh sát trật tự.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã bàn giao lại cho công an xã Mỹ An, huyện Mang Thít.
Tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Tại Cà Mau, lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Cà Mau.
Đã bất ngờ ập vào khu đất trống.
Thuộc ấp Rạch Mũi, xã Phú Hưng, huyện Cái Nước.
Bắt quả tang 26 đối tượng.
Đang tham gia đá gà ăn tiền.
Kiểm tra trên người và tại hiện trường.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ.
Tám con gà, 10 cuộn băng keo, tiền mặt.
Cùng một số tăng vật phục vụ.
Cho việc đá gà ăn tiền.
Sau khi bị bắt, các đối tượng đã được bố trí.
Kiểm tra y tế và xét nghiệm covid.
Trước khi chuyển về cơ quan để xử lý.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa xét xử.
Tuyên phạt Trương Huệ Mẫn 13 năm tù giam.
Lưu Tiểu Vệ 8 năm 6 tháng tù giam.
Tưởng Đăng Quân, Đới Hồng Hy.
Đều là quốc tịch.

Cùng về là 7 năm 6 tháng tù.
Và Sầm Thị Sen chú tại tỉnh Gia Lai.
Là 10 năm 6 tháng tù giam.
Các bị cáo bị truy tố về các tội giao cấu.
Hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác.
Với người từ 13 đến dưới 16 tuổi.
Sử dụng người dưới 16 tuổi.
Với mục đích khiêu dâm.
Và cũng trong vụ án này.
Bị cáo Phương Tuấn Kiệt.
Là quốc tịch Trung Quốc đã bị xử phạt.
bảy tháng tù về tội dâm ô.
Với người dưới 16 tuổi.
Theo cáo trạng thì đầu năm 2019, Sen.
Được nhóm bị cáo người Trung Quốc thuê làm phiên dịch.
Đồng thời đứng tên.
Thuê một căn nhà 4 tầng trên địa bàn quận Sơn Trà để ở.
Sau đó thông qua Facebook.
Sen đã đăng tin tuyển các cô gái trẻ.
Có ngoại hình đẹp.
Để làm công việc live stream.
Khi các cô gái liên hệ.
Sen yêu cầu gửi hình ảnh.
Sau đó hẹn gặp và rụ rỗ họ đóng phim.
Với giá là 700.000 đồng.
Trong 6 giờ thoát y.
Và 1 triệu đồng một lượt giao cấu.
Những hình ảnh này được nhóm đối tượng.
Truyền trực tiếp hoặc đưa lên mạng xã hội.
Người xem các clip này phải đăng ký tài khoản thành viên.
Và trả tiền cho các đối tượng qua tài khoản ngân hàng.
Ở Trung Quốc.
Trương Huệ Mẫn là người cầm đầu.
Kiêm đạo diễn và quay phim.
vào tối ngày mười bốn tháng chín năm hai nghìn mười chín
Công an thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra.
Nơi các đối tượng lưu trú.
Và phát hiện nhiều hình ảnh, video đồi trụy.
Được sản xuất và phát tán lên mạng internet.